Là tỉnh biên giới trọng điểm với khoảng 200 km đường biên tiếp giáp với Trung Quốc.
Thời gian qua, Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai đã không ngừng nâng cao hiệu quả của công tác đối ngoại biên phòng.
Góp phần giữ vững biên giới hòa bình, ổn định, tạo thuận lợi cho hợp tác, phát triển kinh tế.
Văn hóa, xã hội, bảo vệ vững chắc chủ quyền biên giới quốc gia.
Thực hiện công tác đối ngoại biên phòng, những năm qua, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai.
Đã triển khai thực hiện hiệu quả nhiều mô hình đối ngoại, điển hình như việc bình chọn.
Giả hữu nghị giữa đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai và trạm kiểm soát biên phòng Hà Khẩu Trung Quốc.
Hàng chục sứ giả hữu nghị là những chiến sĩ có trách nhiệm cao trong việc thực hiện nhiệm vụ.
Tạo ấn tượng tốt đẹp được người dân bình chọn.
Chúng tôi đã duy trì các mối quan hệ đường dây nóng và đặc biệt là chúng tôi phát huy cái kết quả.
Đã đạt được trong những năm trước và trong cái biên bản ghi nhớ giữa đồn trạm biên phòng.
Hoạt động tuần tra song phương, tuần tra liên hợp cũng là một trong những điểm sáng.
Của công tác đối ngoại biên phòng được Bộ đội Biên phòng Lào Cai thực hiện hiệu quả.
Hơn 30 cuộc tuần tra phối hợp tuyên truyền cho nhân dân đã được triển khai.
Các đơn vị trong bộ chỉ huy cũng định kỳ hội đàm và trao đổi với lực lượng quản lý biên giới nước bạn.
Đồng thời triển khai nhiều mô hình mới, góp phần tăng cường tin cậy hiểu biết lẫn nhau giữa hai bên biên giới.
Chúng tôi đã tập trung chỉ đạo tăng cường công tác hội đàm thường xuyên và đột xuất.
Kịp thời trao đổi tình hình.
Công tác quản lý bảo vệ biên giới cũng như là đấu tranh phòng chống tội phạm trên biên giới.
Chính vì vậy thì công tác đối ngoại biên phòng trong thời gian vừa qua cũng đã góp phần tích cực.
Vào cái việc hoàn thành nhiệm vụ chính trị của Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Và góp phần vào cái việc xây dựng đường biên giới hòa bình, hữu nghị, hợp tác, phát triển.
Thông qua việc thực hiện tốt công tác đối ngoại biên phòng, Bộ đội Biên phòng Lào Cai đã tạo được sự tin cậy.
Nâng cao sự hiểu biết và quan hệ hợp tác giữa các đồn biên phòng.
Với các lực lượng bảo vệ biên giới của nước bạn.
Qua đó thắt chặt tình đoàn kết, xây dựng thế trận biên phòng toàn dân vững mạnh.
Góp phần bảo đảm giữ vững chủ quyền an ninh biên giới quốc gia.